Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo phòng chống ung thư từ gốc do công ty IFG Việt Nam tổ chức.
Theo thống kê của WHO năm 2018, trên bản đồ ung thư thế giới, tỷ lệ mắc ung thư của Việt Nam xếp thứ 99 trên 185 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tỷ lệ này chưa phải là cao, tuy nhiên tỷ lệ tử vong lại tương đối lớn, lên đến 70%, xếp thứ 56 trên 185 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phòng chống ung thư từ gốc là dự án cộng đồng về chăm sóc sức khỏe mang ý nghĩa toàn cầu đã được IFG triển khai thành công tại 42 quốc gia trên thế giới.
Với mục đích nâng cao nhận thức của cộng đồng về cách thức chủ động phòng chống ung thư nhằm giảm tối thiểu tình trạng tử vong do ung thư gây ra.
Dựa trên nền tảng chương trình bộ gen người do giáo sư bác sĩ Kampong Sriwatanakun sáng lập.